Cụ thể, tiền vệ Thành Lương bị phạt 10 triệu và đình chỉ thi đấu 3 trận do có hành vi thiếu văn hóa, xúc phạm trọng tài.
Trong khi đó, với những phản ứng thái quá, có hành vi thiếu văn hóa và xúc phạm trọng tài.
Huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm bị phạt 15 triệu đồng, đình chỉ làm việc 4 trận đấu.
Do có những hành vi khiêu khích khán giả, để lại những hình ảnh gây phản cảm.
Ông Nguyễn Quốc Tuấn, Phó Giám đốc phụ trách truyền thông của Hà Nội FC và cầu thủ Nguyễn Đại Đồng.
Mỗi người cũng bị phạt 10 triệu đồng.
Và đình chỉ hai trận.
Ngoài ra, Ban kỷ luật VFF cũng phạt ban tổ chức sân Pleiku 25 triệu đồng.
Do có hành vi để xảy ra tình trạng khán giả ném chai nước và tràn xuống sân thi đấu.
Bên cạnh đó, ban kỷ luật cũng cảnh cáo cầu thủ Moses do có hành vi phi thể thao với cầu thủ Văn Hạnh của Hoàng Gia Lai.

Chuyển sang những thông tin quốc tế, tiền vệ Oxlade Chamberlain của Liverpool.
Vừa phải tiến hành phẫu thuật để giải quyết chấn thương ở đầu gối và cần ít nhất 6 tháng để trở lại sân cỏ.
Oxlade Chamberlain bị chấn thương và phải rời sân bằng cáng.
Ở trận đấu mà Liverpool đè bẹp Roma với tỷ số 5-2 tại bán kết lượt đi UEFA Champions League vào cuối tháng trước.
Với việc bị tổn thương dây chằng và phải lên bàn mổ.
Tân binh trị giá 35 triệu bảng của Liverpool không chỉ lỡ hẹn với trận chung kết Champions League.
Mà còn mất luôn cả cơ hội dự World Cup 2018.
Theo chẩn đoán ban đầu, Chamberlain có thể tái xuất khi mùa giải 2018-2019 khởi tranh.
Tuy nhiên, sau ca phẫu thuật vừa qua, các bác sĩ cho rằng tiền vệ 24 tuổi người Anh.
Sẽ cần khoảng thời gian ít nhất là 6 tháng để hồi phục.
Được biết, sắp tới, tuyến giữa của Liverpool sẽ được bổ sung một nhân tố chất lượng.
Đó là tiền vệ Naby Keita tới từ câu lạc bộ Leipzig.
Nhưng do Chamberlain phải nghỉ thi đấu dài hạn, cộng thêm với việc Emre Can nhiều khả năng.
Sẽ rời Anfield khi các bên kết thúc hợp đồng trong ít ngày tới.
Ban lãnh đạo Liverpool có lẽ phải tính đến phương án mua thêm tiền vệ vào mùa hè năm nay.
Ngày hôm qua, Liên đoàn bóng đá Peru đã công bố danh sách sơ bộ 25 cầu thủ chuẩn bị cho World Cup 2018.
Đáng chú ý, chân sút kỳ cựu Paulo Guerrero đã được triệu tập sau khi vừa mãn hạn treo giò.
Paulo Guerrero đã bị FIFA treo giò 6 tháng sau khi mẫu thử của cầu thủ này dương tính với cocaine.
Trong trận đấu với Argentina ở vòng loại World Cup 2018.
Tiền đạo kỳ cựu này bắt đầu thụ án từ tháng 11 năm ngoái và sẽ mãn hạn vào ngày 3 tháng 5 năm nay.
Thời gian qua, dư luận Peru đã xuất hiện tranh cãi về việc liên đoàn bóng đá nước này có nên triệu tập Guerrero hay không.
Bởi cầu thủ này đã không thi đấu trong 6 tháng qua.
Thể lực cũng như cảm giác bóng của Guerrero không được đảm bảo.
Cuối cùng, Liên đoàn bóng đá Peru vẫn quyết định triệu tập tiền đạo số 1 của đội tuyển quốc gia.
Paulo Guerrero năm nay 34 tuổi, anh từng thi đấu cho nhiều câu lạc bộ nổi tiếng như Bayern Munich, Hamburg, Corinthians và Flamengo.
Cầu thủ này từng có vinh dự lọt vào danh sách 59 đề cử quả bóng vàng 2010.
Trước khi bị treo giò, anh là đội trưởng của Peru.
Huấn luyện viên Ricardo Gareca cũng đã triệu tập những hào thủ tốt nhất của Peru ở thời điểm hiện tại.
Như Andre Carrillo của Watford.
Farfan của Lokomotiv.
Paulo Hurtado của Guimarães vào danh sách này.
Huấn luyện viên Ricardo Gareca sẽ chọn ra 23 cái tên ưng ý nhất tham dự World Cup 2018 trước ngày 4 tháng 6.
Ở giải đấu này, Peru sẽ nằm chung bảng với Pháp, Australia và Đan Mạch.
Cũng trong ngày hôm qua, huấn luyện viên Hector Cuper của đội tuyển Ai Cập đã công bố danh sách sơ bộ 29 cầu thủ chuẩn bị tham dự World Cup 2022.
Trong số này có ngôi sao Mohamed Salah của Liverpool và cả tiền vệ đang chấn thương Elneny của Arsenal.
Elneny hiện phải ngồi ngoài do gặp vấn đề với mắt cá. Tuy nhiên, anh được kỳ vọng sẽ kịp hồi phục trước khi ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh khởi tranh trên đất Nga vào.